Tại Quảng Nam, ngày 26 tháng 9, Công an tỉnh đã thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Xuân.
Sinh năm 1991, trú tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiến hành khám xét nhà bà Nguyễn Thị Mến, mẹ ruột của Xuân.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng ở địa phương mở rộng điều tra.
Từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 9 năm 2016, Nguyễn Thị Xuân nói dối rằng đang hành nghề buôn bán.
Bào ngư xuất khẩu sang Trung Quốc, lợi nhuận cao và cần người góp vốn làm ăn chung.
Theo đó, đối tượng Xuân đã thực hiện chót lọt 9 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền lên đến hơn 6 tỷ đồng.
Thời gian đầu Xuân trả gốc và lãi đúng hẹn để tạo lòng tin.
Tuy nhiên sau đó Xuân có biểu hiện mất khả năng trả nợ.
Trong số 9 nạn nhân của Xuân, có người đã bị lừa hơn 1 tỷ đồng.